Ngày hôm nay, thị trưởng thành phố Moscow của Nga Sergei Sobyanin cho biết lực lượng phòng không Nga đã bắn hạ một số máy bay không người lái của các quân sự nhằm vào thủ đô của Nga.
Trong đó thì một số máy bay đã đâm vào tòa nhà trung tâm thương mại cao 50 tầng ở thành phố này.
Mặt tiền ở tầng 21 của tòa nhà trên đã bị hư hại, tuy nhiên không có thương vong về người.
Nhân viên của các cơ quan khẩn cấp đã có mặt tại hiện trường vụ việc.
Bộ Quốc phòng Nga cho rằng Ukraine đứng sau vụ việc này, phía Kiev chưa đưa ra bình luận về thông tin trên.
Cùng ngày, giới chức thành phố Kharkov, thành phố lớn thứ hai của Ukraine cho biết có một số máy bay không người lái nhằm vào các khu vực dân cư ở thành phố này.
Trong đó thì một máy bay đã phá hủy hai tầng của một tòa nhà ký túc xá trường học.
Trước đó, thì hai vụ tấn công bằng máy bay không người lái xảy ra trong đêm ngày 31 tháng 7, rạng sáng ngày 1 tháng 8 nhằm vào trường học và khu vực trung tâm thành phố khiến một người bị thương.